Thưa quý vị, từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 4 năm 2019 tại Hà Nội.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ 35.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung sau.
Về kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Ban Cán sự Đảng Bộ Giao thông Vận tải.
Ban cán sự Đảng Bộ Giao thông Vận tải đã vi phạm nghiêm trọng nguyên tắc tập trung dân chủ.
Và quy chế làm việc, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, thiếu kiểm tra.
Để xảy ra nhiều vi phạm khuyết điểm trong thực hiện cổ phần hóa, thoái vốn nhà nước.
Tại một số doanh nghiệp thuộc Bộ Giao thông Vận tải.
Nguyên Bí thư Ban Cán sự Đảng, nguyên Bộ trưởng Đinh La Thăng đã bị khai trừ ra khỏi Đảng.
Và đang chấp hành hình phạt tù, chịu trách nhiệm chính và trách nhiệm người đứng đầu.
Về những vi phạm khuyết điểm của Ban Cán sự Đảng và Bộ Giao thông Vận tải.
Cá nhân ông Đinh La Thăng vi phạm rất nghiêm trọng nguyên tắc tập trung dân chủ.
Quy chế làm việc và trong thực hiện chức trách, nhiệm vụ được phân công.
Các ủy viên Ban cán sự Đảng, Thứ trưởng gồm đồng chí Nguyễn Hồng Trường.
Đồng chí Nguyễn Văn Công, đồng chí Nguyễn Ngọc Đông và đồng chí Nguyễn Nhật.
Cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm của Ban Cán sự Đảng.
Và trách nhiệm cá nhân trong thực hiện chức trách, nhiệm vụ được phân công.
Đồng chí Vũ Văn Ninh, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Phó Thủ tướng Chính phủ.
Có vi phạm, khuyết điểm trong việc quyết định chủ trương thực hiện cổ phần hóa.
Thoái vốn nhà nước tại một số doanh nghiệp thuộc Bộ Giao thông Vận tải.
Đồng chí Phạm Viết Muôn, nguyên Phó Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ.
Có vi phạm khuyết điểm trong việc tham mưu cho lãnh đạo chính phủ.
Về chủ trương thực hiện cổ phần hóa, thoái vốn nhà nước tại một số doanh nghiệp thuộc Bộ Giao thông Vận tải.
Vi phạm của Ban Cán sự Đảng Bộ Giao thông Vận tải và các đồng chí nêu trên.
Đã gây thất thoát lớn tiền và tài sản của nhà nước.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức đảng và ngành giao thông vận tải.
Gây bức xúc trong xã hội đến mức phải xem xét thi hành kỷ luật.
Để xảy ra các vi phạm khuyết điểm nêu trên.
Có trách nhiệm của các đơn vị thuộc Bộ Giao thông Vận tải và Văn phòng Chính phủ.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu các tổ chức đảng có thẩm quyền xem xét.
Xử lý trách nhiệm đối với các tập thể cá nhân liên quan.
Về kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Ban Thường vụ Đảng ủy Quân chủng Hải quân Bộ Quốc phòng.
Ban Thường vụ Đảng ủy Quân chủng Hải quân đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ và quy chế làm việc.
Thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo, thiếu kiểm tra giám sát.
Để xảy ra nhiều vi phạm khuyết điểm trong công tác quản lý sử dụng đất quốc phòng.
Để một số cán bộ đảng viên trong quân chủng bị xử lý hình sự.
Đồng chí Đô đốc Nguyễn Văn Hiến, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Ủy viên Quân ủy Trung ương.
Nguyên Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, trong thời gian giữ cương vị Phó Bí thư Đảng ủy, Tư lệnh Quân chủng.
Cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Đảng ủy.
Chịu trách nhiệm chính về những vi phạm khuyết điểm của quân chủng.
Và trách nhiệm cá nhân trong công tác quản lý sử dụng đất quốc phòng.
Đồng chí Phó Đô đốc Nguyễn Văn Tình, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Ủy viên Quân ủy Trung ương.
Nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Chính ủy Quân chủng.
Chịu trách nhiệm người đứng đầu về những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Đảng ủy Quân chủng.
Đồng chí chuẩn đô đốc Lê Văn Đạo, nguyên đảng ủy viên, nguyên phó tư lệnh quân chủng.
Cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm của quân chủng.
Và trách nhiệm cá nhân trong công tác quản lý sử dụng đất quốc phòng.
Vi phạm của Ban Thường vụ Đảng ủy Quân chủng Hải quân và các đồng chí nêu trên.
Đã gây thiệt hại lớn về tiền và tài sản của nhà nước.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng và quân đội đến mức phải xem xét thi hành kỷ luật.
Xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Trung tướng Nguyễn Hoàng Thủy, Phó Bí thư Đảng ủy, Tư lệnh Quân khu 9.
Và đồng chí Đại tá Trương Thanh Nam, Đảng ủy viên, Phó Tham mưu trưởng Quân khu 9.
Nguyên Phó Bí thư Đảng ủy, Sư đoàn trưởng Sư đoàn 8, Quân khu 9.
Đồng chí Trung tướng Nguyễn Hoàng Thủy và đồng chí Đại tá Trương Thanh Nam.
Đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ và quy chế làm việc.
Thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, quản lý, thiếu kiểm tra để xảy ra vi phạm.
Khuyết điểm trong công tác quản lý, sử dụng đất đai tại Sư đoàn 8.
Để nhiều tổ chức đảng và đảng viên liên quan bị xử lý kỷ luật.
Căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức.
Cách tất cả các chức trong Đảng đối với đồng chí Trương Thanh Nam.
Và cảnh cáo đối với đồng chí Nguyễn Hoàng Thủy.
Xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Nguyễn Bá Cảnh, Thành ủy viên, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Dân vận Thành ủy Đà Nẵng. Đồng chí Nguyễn Bá Cảnh đã vi phạm về phẩm.
thành ủy viên phó trưởng ban thường trực ban dân vận thành ủy đà nẵng
Xem xét thi hành kỷ luật Ban Thường vụ Huyện ủy Ba Vì.
Thành phố Hà Nội và các cá nhân liên quan về các vi phạm khuyết điểm.
Đã được kết luận tại kỳ họp.
Thứ 34 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm.
Căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo.
Đối với đồng chí Hà Xuân Hưng, bí thư huyện ủy và đồng chí Bạch Công Tiến.
Phó Bí thư huyện ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện.
Khiển trách đối với đồng chí Nguyễn Văn Hà, Phó Bí thư Thường trực Huyện ủy.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân huyện Ba Vì.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội.
Thi hành kỷ luật theo thẩm quyền đối với Ban Thường vụ Huyện ủy Ba Vì.

Xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Nguyễn Quang Dũng.
Trong thời gian giữ chức vụ đảng ủy viên, bí thư tri bộ.
Trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường tp Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình.
Đồng chí Nguyễn Quang Dũng đã thiếu trách nhiệm.
Buông lỏng lãnh đạo, quản lý, thiếu kiểm tra giám sát.
Để xảy ra một số vi phạm khuyết điểm trong công tác quản lý sử dụng đất đai.
Cá nhân đồng chí trực tiếp tham mưu và ký một số tờ trình.
Đề nghị chuyển mục đích sử dụng đất, cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Vi phạm quy định pháp luật đất đai và quy hoạch đô thị.
Căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật.
Bằng hình thức cảnh cáo đối với đồng chí Nguyễn Quang Dũng.
Cũng trong kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận kiểm tra.
Việc thực hiện nhiệm vụ kiểm tra, giám sát và thi hành kỷ luật Đảng.
Đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy và Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy.
Ninh Thuận, xem xét giải quyết khiếu nại kỷ luật đảng 4 trường hợp.